Từ hôm nay, nhiều quốc gia tại khu vực Trung Đông châu Phi sẽ bắt đầu đón tháng lễ Ramadan, tháng lễ linh thiêng của người Hồi giáo.
Tuy nhiên, với hàng trăm nghìn người Palestine ở miền nam Gaza, việc tổ chức dịp lễ năm nay trở nên khó khăn hơn.
Khi các nguồn cung nhân đạo bị hạn chế, trong khi chiến dịch quân sự của Israel vẫn đang tiếp diễn tại khu vực.
Những người Hồi giáo Palestine đang phải hứng chịu một cuộc khủng hoảng nhân đạo trầm trọng.
Kể từ khi xảy ra cuộc xung đột Israel-Hamas.
Theo cơ quan y tế Palestine, đã có hơn 31.000 người thiệt mạng và gần 73.000 người khác bị thương.
Hơn 85% trong số 2,3 triệu người dân ở Gaza đã phải di rời, chủ yếu từ phía Bắc và phía Nam.
Khoảng 70% ngôi nhà tại đây đã bị hư hại hoặc phá hủy.
Gần 600.000 người đang trên bờ vực nạn đói và đã có những trẻ em thiệt mạng do thiếu lương thực.
Nhiều quốc gia hiện đang tăng cường các biện pháp để viện trợ cho người Palestine tại Gaza.
Trong đó Ai Cập là một trong những quốc gia đi đầu.
Trước tháng lễ Ramadan năm nay.
Hiệp hội Trăng lưỡi liềm đỏ Ai Cập cho biết sẽ phân phát 30.000 suất ăn mỗi ngày trong suốt tháng lễ.
Cho người dân đang chịu cảnh nghèo đói và thiếu thốn ở Gaza.
Với thông điệp sẽ cùng với người Palestine vượt qua cuộc khủng hoảng hiện nay.